Thưa quý vị, Bộ Giáo dục Đào tạo mới đây có văn bản yêu cầu Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Tp hcm chỉ đạo việc tuyển sinh vào trường trung học phổ thông chuyên theo đúng quy định.
Trong đó thì nhấn mạnh trường chuyên được thành lập ở cấp trung học phổ thông.
Không có cấp trung học cơ sở trong trường chuyên.
Đối chiếu với quy định này, trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Hay Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa có thể sẽ phải dừng tuyển sinh lớp 6.
từ năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Và thông tin này đã khiến cho không ít phụ huynh đang có ý định cho con vào lớp 6 trường chuyên.
Không khỏi ngỡ ngàng.
Tuy nhiên, cũng có không ít ý kiến lại cho rằng dừng tuyển sinh là phù hợp.
Ngay từ khi con bước chân vào lớp 1, gia đình chị Phan Thị Thương đã đặt mục tiêu cho con.
Thi vào hệ trung học cơ sở, trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Với 4 năm theo đuổi ước mơ là 4 năm ròng rã.
Ngoài việc đưa con đi học tại các trung tâm, các lò luyện.
chị thương lúc nào cũng có thể đưa con đi học
Nào cũng đồng hành cùng con trong các bài tập về nhà.
Từ lớp 1 là con đã có kỳ vọng và ước muốn là thi vào trường chuyên.
Trung học cơ sở Amsterdam cấp 2.
Đầu tiên cái cảm giác của tôi là tôi sốc.
Sau đấy thì tiếc nuối, thương con, thương cho cái mục tiêu của con.
Sợ là nó sẽ dang dở.
Và sau từ đấy thì gần như đến hiện tại thời điểm bây giờ ấy.
Ngày nào tôi đi làm việc đầu tiên là tôi lên đến chỗ làm.
Mà tôi đã phải mở các trang mạng ra.
năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn trường trung học phổ thông chuyên hàn đổi amsterdam
Tuyển sinh khoảng 200 chỉ tiêu vào lớp 6.
Nhưng có đến khoảng 3.000 đến 5.000 hồ sơ nộp vào.
Do lượng đăng ký lớn nên điều kiện đi kèm cũng khá khắt khe.
Học sinh phải đạt 10 điểm ở hầu hết môn trong suốt 5 năm tiểu học.
Mới có thể vào thi tuyển.
Nhiều ý kiến cho rằng điều này đã tạo ra những áp lực quá lớn với các em.

Học thì chỉ có 200 suất, nhưng số hồ sơ mà đủ điều kiện mà đăng ký và thi là thường rơi vào tầm từ 3.000 đến 5.000 hồ sơ.
Và như vậy là cái tỷ lệ chọi cực kỳ cao, cao hơn cả đại học.
Chính vì vậy nó đẩy cái áp lực cuộc thi đôi khi nó còn khó khăn hơn cả cái mức là thi đại học.
Và chính vì vậy nó cũng tạo ra rất nhiều vấn đề trong xã hội.
Nhiều ý kiến cho rằng giáo dục đại trà dành cho số đông, việc phát triển bồi dưỡng học sinh giỏi, tạo nguồn cho trường trung học phổ thông chuyên là nhiệm vụ của tất cả trường trung học cơ sở, chứ không phải chỉ là nhiệm vụ của riêng một số trường chuyên.
Một thực tế rằng là con chúng ta lớp 1, lớp 2, lớp 3, các con không hề biết thế nào là môi trường chuyên.
Nhưng các con đã phải lao vào một cái vòng xoáy luyện thi vào trường chuyên với tỷ lệ chọi 1 20, 1 trên 20.
Mà khi các con không biết đấy là gì. Luật giáo dục.
năm.
Năm đã quy định trường chuyên chỉ có ở cấp trung học phổ thông.
Nội dung này cũng được giữ nguyên ở Luật Giáo dục năm 2019.
Mô hình khối trung học cơ sở trong trường chuyên không nằm trong quy định pháp lý nào.
Năm 2023, Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành thông tư 05 về quy chế tổ chức và hoạt động của trường trung học phổ thông chuyên.
Theo đó, các trường trung học phổ thông chuyên sẽ không có lớp không chuyên.
Tuy nhiên mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đều đề xuất.
Tiếp tục tuyển sinh lớp 6 trường chuyên.